Sau 3 năm thành lập và đi vào hoạt động, dự án Học yêu thương, học chia sẻ giúp bạn đến trường do thầy và trò trường trung học cơ sở số 1, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai thực hiện đã phát huy hiệu quả tích cực.
Dự án đã trở thành điểm tựa, nâng đỡ nhiều học sinh khó khăn, có điều kiện để cắp sách đến trường, tiếp tục nuôi dưỡng những ước mơ tương lai.
Em Nguyễn Hồn Nga sống cùng bà từ nhỏ vì bố mẹ ly hôn. Cuộc sống của em gặp rất nhiều khó khăn. Thấu hiểu điều đó, dự án Học yêu thương, học chia sẻ giúp bạn đến trường đã quyên góp và vận động ủng hộ một con bò để tặng cho em. Đây là của để dành có ý nghĩa lớn lao giúp Nga viết tiếp những ước mơ tương lai.
Từ sự quan tâm đó, em sẽ cố gắng trong học tập và mong sao có tương lai có sẽ tốt đẹp hơn. Và.
Với tinh thần tích tiểu thành đại, hàng tháng, dự án học yêu thương, học chia sẻ giúp bạn đến trường sẽ phát động quyên góp ủng hộ các bạn học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Sau 3 năm thành lập và hoạt động, dự án đã phát huy hiệu quả tích cực, cùng với việc phối hợp hỗ trợ về đồ dùng học tập, đã có gần chục ngôi nhà được sửa chữa, xây mới cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Bọn em đã có kêu gọi các thầy cô giáo, các bạn học sinh, các bậc phụ huynh.
Quyên góp và ủng hộ bằng cái điều kiện của mình.
Và bọn em có viết thư để nhờ sự giúp đỡ của một số các mạnh thường quân từ nhiều trung tâm khác ạ.
Các thầy cô cũng sẽ thường xuyên quan tâm, cũng thường xuyên đến để gặp, để trao đổi cùng với gia đình và các em học sinh để hướng dẫn các em cách chăm sóc, đảm bảo con vật nuôi phát triển tốt.
Từ hiệu quả hoạt động của dự án, các em học sinh trường trung học cơ sở.
Sở số 1 Gia Phú đã góp phần lan tỏa thông điệp yêu thương cho đi là yêu thương còn mãi.
Đây cũng là hành động vô cùng ý nghĩa, góp phần hình thành một thế hệ trẻ giàu tri thức, biết yêu thương, biết chia sẻ.